Thì thông thường ở đây chúng ta nhắc đến nhiều đó là cái liệu pháp gọi là ức chế điểm kiểm soát miễn dịch. Đó.
Và cái phương pháp này chúng ta có thể hiểu rằng các tế bào ung thư nó rất là khôn ngoan.
Nó né tránh được các cái tế bào mà có thẩm quyền miễn dịch.
Thế thì khi mà các cái thuốc mà ức chế điểm kiểm soát miễn dịch vào.
Nó như là một cái khóa, nó mở cái khóa, nó mở cái hãm đó.
Giúp cho các cái tế bào có thẩm quyền miễn dịch nhận biết được.
À, đây là tế bào ung thư và nó tiêu diệt tế bào ung thư theo cái cơ chế đặc hiệu của nó.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì cũng rất là chúng tôi cũng triển khai.
Được hầu hết các cái liệu pháp miễn dịch với các cái thuốc mới.
Mà trên thế giới đã được phê duyệt và về Bộ Y tế Việt Nam phê duyệt thì chúng tôi đều đã triển khai.
Và một lần nữa thì chúng tôi.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Quý vị thân mến, có.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo